Tại lễ khai trương nền tảng hỗ trợ tư vấn khám chữa bệnh từ xa diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cho rằng trong việc sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Khám chữa bệnh trực tuyến từ xa thì điều quan trọng là phải có các bác sĩ y khoa chuyên môn cao.
Đồng thời, các bác sĩ này cũng phải là kỹ sư tin học, có như vậy thì hiệu quả sẽ nhân lên gấp nhiều lần.
Thủ tướng cũng cho rằng đó là giải pháp đáp ứng yêu cầu chống dịch.
Bảo đảm công khai, minh bạch trong giải quyết thủ tục hành chính, giảm lượng giấy tờ.
Thủ tướng nêu rõ, nhiều năm nay, ngành y tế đã triển khai một số hoạt động khám bệnh từ xa.
Phẫu thuật từ xa và bệnh án điện tử.
Tuy nhiên, khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát, thực tiễn đòi hỏi các bệnh viện phải có thêm kênh khám bệnh từ xa nhiều hơn nữa.
Phổ cập hơn nữa, giúp tư vấn khám chữa bệnh, giúp người dân tiếp cận dịch vụ y tế nhanh chóng, thuận lợi.
Ít tốn kém và an toàn, nhất là không cần phải đến bệnh viện khi không cần thiết, giúp giảm tải cho bệnh viện và tránh lây bệnh.
Các cơ quan tổ chức nhanh chóng đưa các hoạt động của mình lên môi trường số, từ đó phục vụ tốt hơn, kịp thời hơn nhu cầu của người dân.
Những gì mà chúng ta chứng kiến từ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho thấy lợi ích rõ ràng của hoạt động khám chữa bệnh từ xa.
Các bệnh nhân vẫn được khám bệnh nhưng chỉ tới bệnh viện khi cần thiết.
Bệnh viện tuyến trên có thể hỗ trợ bệnh viện tuyến dưới hết sức nhanh chóng và thuận lợi.
Điều đặc biệt là các doanh nghiệp công nghệ số của Việt Nam.
Dưới sự phát động của Bộ trưởng Bộ Truyền thông Thông tin rất chủ động, tích cực đồng hành cùng chính phủ trong phòng chống dịch bệnh.
Thủ tướng nhấn mạnh, việc ra mắt ứng dụng hôm nay hết sức có ý nghĩa.
Kịp thời cung cấp cho người dân thêm một công cụ để tự bảo vệ chính mình và cũng là bảo vệ cộng đồng.
Đáp ứng được yêu cầu chống dịch, giãn cách là một.

Thủ tướng yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông, Văn phòng Chính phủ khẩn trương hoàn thiện.
Trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chương trình chuyển đổi số quốc gia để ký ban hành trong tháng 4 năm 2020.
Đây là vấn đề quan trọng để Việt Nam đẩy nhanh tiến trình chuyển đổi số trong mọi mặt xã hội. Cho nên thì công trình
Thủ tướng đề nghị Bệnh viện Đại học Y Hà Nội tiếp tục quyết liệt triển khai hoạt động khám chữa bệnh từ xa.
Liên tục đánh giá và rút kinh nghiệm.
Trên cơ sở đó, đề nghị Bộ Y tế chỉ đạo các bệnh viện trên toàn quốc.
Triển khai hiệu quả hoạt động này tới 14 cơ sở y tế trên cả nước.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã chứng kiến các bác sĩ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội thực hiện sử dụng nền tảng hỗ trợ.
Tư vấn khám chữa bệnh từ xa, kết nối với Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Hội chẩn điện tâm đồ và siêu âm từ xa với các bệnh mãn tính cần đi khám.
Kết nối với Bệnh viện Đa khoa thành phố Hà Tĩnh, hội chẩn CT từ xa, đánh giá những trường hợp đột quỵ não.
Để chỉ định điều trị gián tiếp và kết nối trực tiếp với bệnh nhân tại xã Quảng Trạch, huyện Quảng Sương, Thanh Hóa để khám bệnh.